Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Về tình hình nhiệm vụ 4 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 8 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đây cũng được xem là cuộc tiếp xúc cử tri chuyên đề của Thủ tướng.
Với vai trò là đại biểu Quốc hội tại thành phố Cảng, cùng dự có đại diện các bộ ngành liên quan.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhận định đến nay nước ta đã cơ bản đẩy lùi được dịch bệnh COVID-19.
Chúng ta đã hy sinh lợi ích kinh tế trong ngắn hạn để làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhưng chúng ta không được chủ quan, phải tiếp tục theo dõi, kiểm soát dịch bệnh và kịp thời phát hiện.
Khoanh vùng, dập tắt các ca bệnh phát sinh, phải thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch, vừa tập trung phát triển kinh tế, không để kinh tế đứt gãy.
Thủ tướng cũng bày tỏ vui mừng trước những kết quả mà thành phố Hải Phòng đạt được.
Trong thực hiện mục tiêu kép thời gian qua.
Thành phố Hải Phòng vừa triển khai các giải pháp phòng chống dịch Covid hay, sáng tạo, hiệu quả.
Đồng thời, thành phố cũng nỗ lực đi đầu trong phát triển kinh tế, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công, sớm triển khai gói hỗ trợ an sinh xã hội và bảo đảm an ninh trật tự.
Tăng trưởng kinh tế cao trong quý 1 năm 2020 với mức tăng 14,9%, cao hơn nhiều so với nhiều địa phương cả nước.
Và trong bối cảnh kinh tế cả nước chỉ tăng trưởng 3,8.
Chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 16,18% so với cùng kỳ.
Sản lượng hàng hóa thông qua cảng đạt 35,22 triệu tấn, thu ngân sách đạt hơn 18.800 tỷ đồng.
Thủ tướng cho rằng Hải Phòng đã nỗ lực vượt qua khó khăn và đang bừng lên sức sống mãnh liệt.
Với quyết tâm bàn tiến chứ không bàn lùi, Thủ tướng đề nghị các bộ ngành trung ương tập trung tháo gỡ khó khăn.
Tạo điều kiện cho Hải Phòng phát triển.
Thủ tướng cũng lưu ý Hải Phòng cần tập trung phát triển ba trụ cột.
Kinh tế biển, công nghiệp trình độ cao và du lịch.
Trong đó kinh tế biển phát triển theo công nghệ 4.0, một trung tâm logistics.
Một trọng điểm của kinh tế biển, sản xuất công nghiệp phải trên nền tảng công nghệ cao.
Du lịch phát triển trên cơ sở liên kết vùng và khu vực.
Cùng với đó, Hải Phòng phải phát triển đô thị thông minh, đô thị sinh thái.
Phân đấu đạt các tiêu chí của đô thị đặc biệt trong thời gian tới.
Một trung tâm giáo dục, y tế của khu vực và công tác quy hoạch phải đi trước một bước.
Phát triển đô thị sang phía bắc sông Cấm và phân kỳ cho sự phát triển.
Thủ tướng cũng giải đáp một số ý kiến, kiến nghị của thành phố về chủ trương đầu tư dự án.
Thành phố giáo dục, dự án hạ tầng các khu công nghiệp Nam Tràng Cát, Thủy Nguyên.
Điều chỉnh quy hoạch khu vực Cát Hải, Cát Bà, cải tạo nâng cấp một đoạn quốc lộ 10.
Bằng nguồn ngân sách của Hải Phòng và Quảng Ninh, xây dựng và công nhận.
Quần thể di tích lịch sử Bạch Đằng Giang.
Trong chuyến công tác tại Hải Phòng, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự.
Các hoạt động quan trọng khác.
Thủ tướng đã dự lễ thông xe kỹ thuật dự án đầu tư xây dựng nút giao Nam Cầu Bính.
Dự án có tổng vốn 1.400 tỷ đồng, đây là nút giao ngã 6 ở cửa ngõ chủ tâm.
Trung tâm thành phố khi đi vào hoạt động sẽ góp phần cải thiện giao thông.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã dự lễ khởi công tuyến đường vào.
Và khu bảo tồn bãi cọc Cao Quỳ, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên.
Thủ tướng nhấn mạnh cần bảo tồn, phát huy giá trị di chỉ khảo cổ cánh đồng Cao Quỳ.
Để góp phần củng cố và nâng cao giá trị di sản văn hóa trên địa bàn huyện Thủy Nguyên nói riêng.
Và Hải Phòng nói chung.
Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2564 dương lịch 2020, ngày 3 tháng 5.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm.
Và chúc mừng Hòa thượng Thích Thiện Nhơn, Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tại chùa Minh Đạo, quận 3, tp Hcm.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chúc mừng Chủ tịch Hội đồng trị sự Thích Thiện Nhơn.
Cùng tăng ni Phật tử Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân dịp Đại lễ Phật đản Phật lịch 2500.
Ghi nhận những đóng góp của các tôn giáo, trong đó có Phật giáo vào công cuộc phòng chống đại dịch COVID-19.
Phó Thủ tướng bày tỏ hy vọng trong thời gian tới dịch bệnh sẽ được đẩy lùi.
Các hoạt động, trong đó có tôn giáo sẽ từng bước trở lại bình thường.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 4 năm 2020 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 44.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
tại kỳ họp này ubnd đã xem xét kỳ bốn mươi bốn đồng chí trần cẩm tú bí tư trung mương đảng
Kết luận một số nội dung sau.
Một, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu tổ chức Đảng và đảng viên, Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục các hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Hai, đồng chí Lê Viết Chữ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi và đồng chí Trần Ngọc Căng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã có nhiều vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác.
Sử dụng đất đai, tài chính ngân sách, dự án đầu tư và công tác cán bộ.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét kỷ luật.
Ba. Xem xét kỷ luật đối với đồng chí Mai Tuấn Anh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC và các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy VEC.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
4. Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Thị Kim Anh.
Cán bộ phòng phòng chống tham nhũng. Đặng Hải Anh, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 2, Bộ Xây dựng.
Cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Phạm Gia Yên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chánh Thanh tra Bộ.
Cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chánh thanh tra Bộ.
Khiển trách đối với các đồng chí Vũ Chí Cương, Đảng ủy viên, Bí thư chi bộ, trưởng phòng phòng chống tham nhũng.
Bùi Anh Tuấn, Bí thư chi bộ, trưởng phòng giám sát kiểm tra và xử lý sau thanh tra.
Nguyễn Hải Thắng, bí thư chi bộ, trưởng phòng thanh tra xây dựng 2. Nguyễn Thị Kim Liên, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 3.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Xây dựng thi hành kỷ luật đối với Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng nhiệm kỳ.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với các đồng chí Nguyễn Quang Sáng, tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy Mường Nhé và đồng chí Cao Xuân Đăng.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên hiệu trưởng trường Chính trị tỉnh Điện Biên.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật Đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Sư đoàn trưởng Sư đoàn 363 Nguyễn Văn Khuây.
Và nguyên chủ nhiệm hậu cần Sư đoàn 363 Vũ Duy An.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, chỉ trong 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Toàn quốc đã xảy ra 79 người tử vong vì tai nạn giao thông. Trong.
4 ngày nghỉ lễ, trên địa bàn toàn quốc xảy ra 133.
Vụ tai nạn giao thông làm chết 79 người, bị thương 76 người.
So sánh với 4 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ năm 2019, tăng 18 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong đó trên đường bộ xảy ra 132 vụ tai nạn giao thông, làm chết 79 người, bị thương 75 người.
Thiệt hại tài sản ước tính ban đầu khoảng 1 tỷ 231 triệu đồng.
Đáng lưu ý, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 không xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Hôm nay ngày 3 tháng.
Năm, ngày cuối cùng.
Trong 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Dòng người từ các tỉnh thành đổ về thủ đô học tập làm việc đã đông trở lại.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân lúc 17 giờ tại nút giao thông Pháp Vân, cửa ngõ phía nam của thủ đô.
Tại chốt trực này, lực lượng chức năng đang điều hành hướng dẫn giao thông lưu thông thuận lợi.
Tuy nhiên, vào thời điểm cuối giờ chiều, dòng phương tiện đã bắt đầu có dấu hiệu ủn ứ cục bộ.
Xe khách, xe tải, xe con nối hàng dài từ đầu nút giao thông tới cầu vượt cách đó hàng trăm mét.
Mỗi khi các phương tiện dừng theo hiệu lệnh của người điều hành giao thông.
Theo nhận định của lực lượng chức năng có mặt tại đây, trong tối hôm nay, lưu lượng giao thông sẽ tăng cao hơn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng cũng đã có những phương án ứng phó với nhiều tình huống.
Từ trước kỳ nghỉ lễ thì đội cảnh sát giao thông số 14 cũng đã bố trí toàn bộ lực lượng.
Tham gia công tác ngoài đường để đảm bảo phân luồng giao thông đảm bảo an toàn.
Đặc biệt hơn nữa là sau những ngày nghỉ giãn cách xã hội thực hiện theo chỉ thị của chính phủ.
Lực lượng cảnh sát giao thông số 14 đã bố trí toàn bộ lực lượng cùng phối hợp cùng công an quận Hoàng Mai.
Tại các ngã tư trọng điểm để bố trí lực lượng hướng dẫn phân luồng giao thông.
Đảm bảo không xảy ra những tình huống va chạm tai nạn cũng như kịp thời ứng phó những tình huống bất ngờ khi xảy ra trên đường.
Từ ngày mai, học sinh sinh viên nhiều trường cao đẳng đại học trên địa bàn Hà Nội đi học trở lại.
Lượng phương tiện của bà con nhân dân từ các tỉnh thành đổ về thủ đô đã tăng đột biến.
Hà Nội đang quay trở lại sự nhộn nhịp vốn có.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn khuyến cáo người dân vừa tham gia giao thông an toàn.
Vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch theo quy định.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đến 18 h ngày 3 tháng 5, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới là chuyên gia dầu khí người Anh.
Ngày 28 tháng 4, bệnh nhân 271 này bay từ Anh tới sân bay Tân Sơn Nhất trên chuyến bay riêng.
Cùng đi với bệnh nhân có 12 chuyên gia khác, tất cả đã được quản lý cách ly tập trung.
Ngay sau khi nhập cảnh tại huyện Cần Giờ, tp Hcm nên không lây ra cộng đồng.
Trong 271 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 3 tháng 5.
Có số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 31 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 1 là 12 ca, chiếm 4%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 2 trở lên là 9 ca, chiếm 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.530 ca.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 246 ca chiếm 1%.
Cách ly tập trung tại các cơ sở khác.
Ca, chiếm 19%, cách ly tại nhà nơi lưu trú 24.192 ca, chiếm 80.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 5, Bộ Ngoại giao cho biết.
Trên tinh thần bám sát chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Từ giữa tháng 4 năm 2020, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Hoa Kỳ đã phối hợp liên hệ.
Lập danh sách để cơ quan có thẩm quyền trong nước.
Tổ chức chuyến bay đưa các công dân Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Chủ yếu là trẻ em.
Học sinh dưới 18 tuổi, du học sinh không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa.
Người cao tuổi, người có bệnh nền và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác về nước.
Tuy nhiên, do thủ tục từ phía Hoa Kỳ liên quan đến nhiều cơ quan chức năng khác nhau.
Nên cơ quan hai nước đang tích cực phối hợp tìm các phương án phù hợp.
Để đưa công dân ta về nước trong thời gian sớm nhất có thể.
Bộ Ngoại giao khuyến cáo công dân bình tĩnh, tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Của cơ quan chức năng sở tại và hướng dẫn của các cơ quan đại diện Việt Nam.
Trong trường hợp cần trợ giúp, công dân Việt Nam có thể liên hệ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hoa Kỳ theo số điện thoại đăng hiển thị trên màn hình.
hoặc tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự việt nam cộng tám trăm bốn mươi chín tám nghìn một trăm tám mươi bốn tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn
Thông tin từ Tổng cục Thể dục Thể thao cho biết, nước chủ nhà Philippines chính thức thông báo.
Hủy tổ chức Đại hội Thể thao Người Khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 10 do thiếu kinh phí.
Dưới tác động của dịch COVID-19. Việc hủy tổ chức cũng một phần do Ủy ban Thể thao Philippines.
Ngừng hỗ trợ tài chính cho ASEAN Paragame lần thứ 10 từ các biện pháp thắt lưng buộc bụng sau đại dịch.
Trước tình hình dịch COVID-19, ngoài việc tinh giản chương trình.
Phương thức thi trung học phổ thông năm nay cũng thay đổi về mục tiêu.
Chỉ còn 3 tháng nữa là kỳ thi sẽ diễn ra nên việc thay đổi đột ngột này không chỉ đặt thí sinh.
Mà cả các trường đại học vào thấy khó và buộc phải ráo riết tìm phương án tuyển sinh mới.
Với 7.000 chỉ tiêu, năm nay trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội sẽ tuyển sinh.
Chủ yếu dựa trên kết quả thi tốt nghiệp và xét học bạ. Tuy nhiên, còn khối ngành sức khỏe thì.
Vẫn phải trông chờ vào phương án thi riêng của Đại học Y Hà Nội hay một số trường cùng khối ngành khác.
Chứ trường chưa có kịch bản riêng cho mình. Nhìn chung là chúng tôi cũng đã có đưa ra cái phương án này rồi và ban giám hiệu cũng đã thông qua cái đó. Và vấn đề đặt ra là bây giờ trông chờ xem là có những cái trường đại học y nào họ tổ chức thì chúng tôi sẽ đến liên hệ và có thể là nhờ họ tạo điều kiện cho mình. Đấy, thì cái cách là lấy như thế.
Việc giao kỳ thi trung học phổ thông về cho các địa phương cũng phần nào khiến các trường đại học lo lắng.
Về chất lượng và tính công bằng. Tuy nhiên, việc phải xây dựng một phương án riêng biệt với nhiều trường ở thời điểm này là rất khó.
Vì thế dù chưa biết kết quả của kỳ thi trung học phổ thông thế nào, độ phân hóa sẽ ra sao, nhưng dự kiến lấy kết quả của kỳ thi này.
Làm phương thức xét tuyển chủ yếu vẫn là lựa chọn của nhiều trường.
Về mặt đề thi thì chắc chắn là nó sẽ không thể ở cái mức độ khó như đề thi Trung học phổ thông quốc gia những năm trước.
Nhưng chúng tôi nghĩ là nó cũng là một kỳ thi có cái tính đánh giá và có tính phân loại nhất định.
Và do vậy thì nó có những cái căn cứ để các trường có thể xem xét sử dụng để xét tuyển sinh đại học.
Năm nay thì tôi hiểu là vì có ảnh hưởng bởi cái dịch Covid và cái khoảng thời gian còn lại.
Nó rất là ngắn, thành ra các trường đều rất là khó khăn trong cái việc mà đưa ra các phương án của mình.
Còn tất nhiên nếu chúng ta có một cái khoảng thời gian dài hơn trong một bối cảnh thuận lợi hơn.
Thì chắc chắn cái điều kiện mà chuẩn bị nó sẽ tốt hơn rất là nhiều.
Trong khi nhiều trường vẫn ráo riết tìm phương án thì việc mới đây.
Sau khi nhận được nhiều ý kiến phản hồi từ học sinh, dư luận.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo điều chỉnh theo hướng giữ nguyên ba đầu điểm đối với bài thi tổ hợp là tín hiệu đáng mừng.
Nhiều ý kiến cho rằng dù thực hiện theo luật.
Vẫn cần tiếp tục lắng nghe, đóng góp để có những điều chỉnh phù hợp trước khi ban hành quy chế.
Hai thầy trò ở huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đã chế tạo thành công chiếc máy rửa tay sát khuẩn tự động.
Được lập trình lời nhắc nhở học sinh rửa tay sát khuẩn và đeo khẩu trang trước khi ra vào trường học.
Sản phẩm rất có ý nghĩa trong công tác phòng chống dịch COVID-19 khi học sinh trở lại trường học.
Chiếc máy rửa tay sát khuẩn được đặt tại cổng chính ra vào nhà trường.
Máy có hình chữ nhật gọn đẹp, gồm 4 hệ thống chính, vỏ hộp bảo vệ làm bằng nhựa.
Mặt chính của máy trang trí hình ảnh hướng dẫn cách sử dụng.
Một đèn led hai màu xanh và đỏ để báo hiệu lượng dung dịch trong hộp chứa và loa thông báo.
Phía bên dưới là cảm biến xác nhận tay người, bên hông phải có gắn cảm biến nhận diện con người để phát ra thông báo.
Bộ phận chứa và bơm dung dịch sát khuẩn được làm bằng ống nhựa PVC thể tích khoảng 800 ml dung dịch.
Một tháng trước thì đại dịch Covid.
Thì nó rất là diễn biến rất là phức tạp, cho nên là em đã đề xuất cái ý tưởng với thầy.
Là chế tạo một cái máy rửa tay khô sát khuẩn tự động cho học sinh khi mà trở lại trường.
Trong khoảng thời gian là nửa tháng thì thầy và em đã hoàn thiện xong cái máy này.
Và ứng dụng trong cái thực tế thì cũng rất là khả thi và hiệu quả.
Qua đó thì đồng thời cũng như phát huy được cái truyền thống phát triển ý tưởng khoa học kỹ thuật.
Trong câu lạc bộ.

Chiếc máy được trang bị các cảm biến nhận dạng con người ở khoảng cách 1 mét.
Sẽ reo lên âm thanh cùng với lời nhắn được lập trình sẵn.
Đề nghị các em học sinh dừng lại và rửa tay sát khuẩn trước khi vào trường học.
Khi tan học, các thầy giáo, cô giáo và học sinh sẽ nhận được lời nhắc nhở.
Đề nghị dừng lại rửa tay sát khuẩn và đeo khẩu trang khi ra khỏi cơ quan trường học. Về phía nhà trường thì chúng tôi là rất là tạo điều kiện cho cái việc phát triển cái lĩnh vực khoa học kỹ thuật, sự đam mê sáng tạo của đội ngũ giáo viên và học sinh toàn trường. Thì chính vì vậy thì chúng tôi cũng đã thành lập cái câu lạc bộ khoa học kỹ
sửa tay sắt khuẩn và đeo khẩu trang khi ra khỏi cơ quan trường học
Nhiều học sinh rất phấn khởi sau khi tham gia thử nghiệm máy rửa tay sát khuẩn tự động.
Ngoài sáng chế này, hai thầy trò Nguyễn Trần Thái Vũ và Võ Thanh Minh Nhật còn chế tạo sản phẩm máy phun thuốc sát khuẩn điều khiển từ xa.
Đã giúp nhà trường dễ dàng thực hiện việc phun thuốc sát khuẩn.
Tại lớp học trước ngày học sinh trở lại trường tiếp tục học tập, tiết kiệm thời gian và nhân lực khi chỉ cần một học sinh sử dụng điều khiển để máy hoạt động.